Sáng nay ngày 12 tháng 7, tại công viên Văn hóa Hùng Vương, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau mở phiên tòa lưu động xét xử lưu động vụ án giết người đối với bị cáo Bùi Thanh Hải, trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, vào ngày 25 tháng 1, trong lúc đang đánh bắt cá ngoài biển, Bùi Thanh Hải đã nảy sinh mâu thuẫn với Nguyễn Ngọc Huyền, ngư phủ cùng đi tàu mang số hiệu KG.
Sau đó Hải đã dùng dao Thái Lan đâm vào người của Huyền làm nạn nhân tử vong.
Nhận được tin báo, Hải quân vùng 5 đã đến khống chế và chuyển giao đối tượng Bùi Thanh Hải cho lực lượng biên phòng.
Tại phiên tòa, Bùi Thanh Hải đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Xét tính chất, mức độ hành vi của vụ án và nhân thân của bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Bùi Thanh Hải mức án 18 năm tù giam.